Bảo hiểm xã hội tự nguyện là chính sách an sinh xã hội dài hạn hướng tới bảo hiểm xã hội toàn dân.
Trong những năm qua, để nâng cao nhận thức cho người dân và phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhờ đó từng bước tăng tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Trước đây, chị Vũ Thị Thu Phương ở tổ 8, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình nhầm lẫn bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với các loại hình bảo hiểm thương mại khác nên chị Phương không tham gia.
Từ khi được tuyên truyền về loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chị Phương đã tự nguyện tham gia và lựa chọn mức đóng là 440.000 đồng một tháng.
Tuy nhiên, do được nhà nước hỗ trợ đóng là 15.400 đồng một tháng.
Nên chị Phương chỉ phải đóng 424.600 đồng một tháng.
Mức đóng hàng tháng như thế này chỉ chiếm một phần nhỏ trong tổng thu nhập của chị.
nên không ảnh hưởng đến các khoản chi tiêu khác của gia đình. Cái mục đích mà tôi tham gia bảo hiểm.
Đến hết tháng 10 năm 2019, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện ở Yên Bái là 6.645 người.
Tăng 3.400 người. Và Yên Bái đã trở thành điểm sáng trong việc vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Giải pháp được Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái thực hiện để phát triển đối tượng.
Là đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức, xác định đối tượng vận động.
Và mở hội nghị tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Kiên trì thuyết phục để người dân hiểu rõ về tính ưu việt của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện. Yên Bái có thể nói là một trong cái tỉnh là cũng phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt được kết quả. Sau 11 tháng tổ chức thì chúng tôi phối hợp tổ chức được 278 hội nghị. Thế và đến hiện nay là đạt là 7.404 đối tượng tham gia, trên những kế hoạch mà Nam giao là 6.257.

Là đối tượng tiềm năng. Mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân vẫn còn là một chặng đường dài.
Nếu vấn đề phát triển đối tượng bảo hiểm xã hội tự nguyện chưa được giải quyết.
Do vậy, ngoài sự nỗ lực của ngành bảo hiểm xã hội nói chung thì cũng cần sự tích cực.
Vào cuộc của các cấp chính quyền địa phương để đưa chính sách này tới gần với người dân hơn.